Ít nhất đã có 4 người thiệt mạng và 10 người bị thương sau khi đường ống nước nóng phát nổ ở một trung tâm thương mại tại thủ đô Moscow, Nga vào ngày hôm qua.
Thị trưởng thành phố này cho hay những người bị thương là do bị bỏng.
Các cơ quan báo chí Nga dẫn lời các nhà chức trách cho biết cuộc điều tra vẫn đang tiếp diễn và không có khả năng bị rò rỉ khí ammoniac như nghi ngờ ban đầu.
Hình ảnh video cho thấy nước lênh láng ở khắp tòa nhà và hơi nước bốc ra ngoài một ô cửa.
Trung tâm thương mại này có tên là Vremena Goda, nằm ở phía tây của Moscow, Nga.